Liên quan đến 8 ca mắc mới COVID-19, CDC Hà Nội vừa phát thông báo khẩn tìm người có liên quan đến ca bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố có đến làm việc.
Tại tòa nhà văn phòng Tramvit và khách sạn Grand Plaza số 117 Trần Duy Hưng, Trung Hòa, Cầu Giấy.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 6 tháng 11.
Tại hai tòa nhà đã có 8 người được xác định là F0.
Người đến các địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn, trung tâm y tế quận Cầu Giấy.
Số điện thoại 0243 768 0014 hoặc 0243 993.
Hoặc gọi đến CDC Hà Nội số điện thoại 024 1022 chọn nhánh 2.
Hoặc 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn cụ thể.